Chủ yếu chỉ còn mưa nhỏ ở diện giải rác. Dự báo trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục yếu đi nhanh.
Trưa chiều Bắc Bộ sẽ hết mưa, trời bắt đầu giảm mây và một số nơi sẽ hứng nắng nhẹ.
Nền nhiệt ở miền Bắc vì thế mà tăng trở lại.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở các tỉnh vùng núi sẽ là khoảng từ 19 đến 21 độ.
Khu vực Trung Du nhiệt độ trong khoảng từ 21 đến 23 độ.
Còn ở vùng đồng bằng, nhiệt độ trong khoảng từ 22 đến 23 độ.
Còn ở phía Tây, đối với các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Trời nắng sớm hơn nên nhiệt độ ở đây giao động ở mức.
Từ 24 đến 26 độ.
Theo dự báo của các chuyên gia, trong những ngày tiếp theo sẽ có quá trình mở rộng trở lại.
Của vùng áp thấp phía Tây thì thời tiết các tỉnh miền Bắc sẽ chuyển hoàn toàn.
Sang trạng thái khô ráo và có nắng.
Thời tiết hứa hẹn sẽ thuận lợi hơn trong những ngày cuối tuần.
Trong ngày hôm nay, mưa ở miền Trung sẽ giảm.
Chủ yếu chỉ còn mưa giải rác với lượng nhỏ, phổ biến chỉ dưới 5 mm.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Trung được dự báo sẽ tăng nhẹ.
Và tăng dần từ Bắc vào Nam.
Ở Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 23 đến 25 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 27 độ.
Đối với khu vực Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận và phần phía nam của Tây Nguyên.
Là các tỉnh Đắk Lắc, Đắk Nông và Lâm Đồng không chịu ảnh hưởng của khí lạnh.
Trời nắng giáo, nhiệt độ cao trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Ở Nam Bộ trong ngày hôm nay tiếp tục chuỗi ngày không mưa.
Trời nắng sớm, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 33 đến 35 độ.
Độ ẩm tiếp tục giảm thấp vào thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều, ở mức từ 50 đến 55.
Người dân Nam Bộ đang phải đối mặt với một đợt xâm nhập mặn.
Với mức mặn xâm nhập sâu ngang với năm kỷ lục hai nghìn mười chín.
Dự báo tình trạng xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục diễn ra gay gắt.
Trong tháng 3 năm 2020, đặc biệt là thời kỳ từ ngày 6 đến ngày 15 tháng 3.
Trong trường hợp cực đoan, thời gian thiếu mưa.
Kéo dài lại kết hợp với việc sử dụng và khai thác tài nguyên nước trong lưu vực.
Sẽ làm cho tình trạng hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn kéo dài hơn và trở nên trầm trọng hơn.
Vì vậy bà con nên tranh thủ tích chữ nước ngọt, sử dụng nguồn nước ngọt hợp lý và tiết kiệm.
Trên biển trong ngày hôm nay, vùng gió mạnh được dự báo sẽ chỉ duy trì ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Trong đó bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, cường độ gió đông bắc ở đây sẽ ở mức cấp 6, giật cấp 7.
Trong khi đó với các vùng biển khác, gió giảm chỉ còn duy trì ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Nên sóng giảm và cũng không còn tình trạng biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.